Báo cáo của Cơ quan Quốc phòng châu Âu EDA cho thấy các quốc gia thành viên đang đầu tư nhiều hơn bao giờ hết vào việc mua sắm thiết bị quốc phòng cũng như nghiên cứu và phát triển với mức tăng 16% so với năm 2020, với tổng trị giá kỷ lục 52 tỷ euro. Đây là mức tăng cao nhất kể từ khi xung đột giữa Nga và Ukraine diễn ra.
Trong số những chi tiêu này, 82% tương đương với 43 tỷ euro được sử dụng để mua sắm thiết bị và 18% tương đương với 9 tỷ euro cho nghiên cứu và phát triển. Đây là tỷ lệ phân chia tương tự được ghi nhận trong 3 năm qua.
Tuy nhiên, báo cáo của EDA cũng chỉ ra chi tiêu quốc phòng hợp tác của châu Âu vẫn ở dưới mức chuẩn, mặc dù chi tiêu cho mua sắm thiết bị quốc phòng hợp tác của châu Âu đã tăng lên.
cơ quan này cho biết để tránh sự phá hủy của các quốc gia các quốc gia đã tăng lên
Nữa trong bối cảnh quốc phòng của EU và thúc đẩy sự gắn kết, các quốc gia thành viên cần sử dụng hiệu quả ngân sách đã công bố.
Với những thông báo từ các quốc gia thành viên kể từ khi cuộc xung đột Nga-Ukraine bùng phát, cơ quan này dự báo việc tăng chi tiêu có thể tiếp tục tăng trong những năm tới.